Để thực hiện tốt nhiệm vụ này, một trong những giải pháp mà Thành ủy Hà Nội đã và đang tiến hành đó là đẩy mạnh công tác phát triển Đảng trong đội ngũ trí thức, học sinh, sinh viên để tạo nguồn cán bộ về lâu dài.
Phóng sự sau được thực hiện tại Hà Nội sẽ cho ta thấy rõ hơn về cách làm này.
Gương mặt này đã trở thành quen thuộc trong các phong trào học tập, hoạt động và công tác của sinh viên trường Đại học Ngoại thương.
Em là Nguyễn Thị Minh Châu, một trong 40 sinh viên toàn quốc.
Đã tham dự chương trình Quốc hội trẻ Việt Nam với tư cách đại biểu Quốc hội trẻ do Văn phòng Quốc hội tổ chức năm 2000.
Châu còn là đại biểu Hội nghị thủ lĩnh sinh viên ưu tú lần thứ 7 do tổ chức HA Vương quốc Anh tổ chức năm 2000.
Châu cũng vinh dự là đảng viên trẻ được nhận bằng khen đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2016 của Ban chấp hành Đảng bộ Đại học Ngoại thương.
Tôi thật sự cảm thấy mình rất là may mắn khi mà có truyền thống gia đình đã.
Có rất là nhiều người ở trong đảng như là ông tôi, rồi bố tôi cũng như là chị ruột của tôi thì đều là đảng viên.
Do vậy mà ngay từ lúc mà còn nhỏ ấy, từ hồi cấp 2 cấp 3 thôi là tôi trong bản thân tôi là đã luôn có những cái ý chí.
Cũng như là có những cái việc thôi thúc rằng là mình cũng sẽ trở thành một người đảng viên ở trong tương lai.
Để tiếp nối những cái truyền thống quý báu của gia đình mình.
Và cái động lực thứ hai đó chính là tôi luôn tin tưởng rằng.
Tôi thấy đó cũng chính là một cái sự thật rằng là khi mà được trở thành một người đảng viên.
Thì tôi sẽ có thể rèn luyện cũng như là hoàn thiện bản thân mình nhiều hơn nữa.
Nhìn lại thực tế, trong 15 năm qua, số lượng đảng viên là học sinh sinh viên được kết nạp đảng tăng hàng năm.
Nhất là từ năm 2010 đến nay tăng rõ rệt.
Tại Đại học Ngoại thương, năm 2016, Đảng bộ trường kết nạp 96 đảng viên mới.
Thì trong đó có 63 đảng viên là sinh viên.
Có được kết quả này là nhờ chủ trương tăng tính chủ động cho cơ sở của Đảng ủy khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội.
Ủy quyền cho một số đảng ủy trực thuộc được xét tổ chức kết nạp đảng viên.
Khi được tự quyết, trách nhiệm của cấp ủy cơ sở phải nâng lên.
Sát sao từ khâu đề ra tiêu chí, tạo nguồn, bồi dưỡng và kết nạp.
Điều này giúp cho sinh viên xác định động cơ phấn đấu, rèn luyện để được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Có rất là nhiều những cái phong trào mà các bạn có thể tham gia.
Ví dụ như là phong trào tình nguyện mùa hè xanh, rồi phong trào hiến máu, các chương trình về hiến máu nhân đạo.
Rồi là các cái phong trào hội đồng hương ở các tỉnh, thành phố.
Qua những phong trào này thì các bạn có cơ hội để rèn luyện, để phấn đấu tốt hơn nữa.
Và cũng là qua cái phong trào này thì đoàn cũng tìm ra được những cái quần chúng ưu tú và tích cực.
Để mà giới thiệu cho chi bộ sinh viên của Đảng bộ nhà trường.
Cùng với các cấp ủy trực thuộc, Đảng ủy khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội đang triển khai các giải pháp.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu nâng số trí thức, học sinh, sinh viên được kết nạp Đảng sẽ chiếm 30% tổng số đảng viên mới kết nạp.
Đây là mục tiêu đã được thể hiện thông qua chỉ thị số 12 CTTU của Thành ủy Hà Nội ngày 9 tháng 10 năm 2000.
Khẳng định quyết tâm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thủ đô.
Hiện nay, Đảng ủy khối đã chỉ đạo các đảng bộ trực thuộc.
Tích cực tổ chức các hoạt động đoàn, hội với đoàn trường làm nòng cốt.
Qua đó phát hiện, bồi dưỡng, giới thiệu những quần chúng ưu tú vào Đảng.
Tôi cho rằng là sinh viên hiện nay có cái động cơ phấn đấu lý tưởng vào Đảng rất rõ nét và rất tốt cho cái sự vào Đảng cho khối.
Tại vì người ta có trí tuệ, người ta có sức khỏe, người ta có cái điều kiện của gia đình, điều kiện xã hội.
Và mình tạo cái chắp cánh cho ước mơ cho họ, đấy cái thuận lợi rất lớn.
Sinh viên trong khối các trường đại học là rất thiết tha trở thành đảng viên.
Và khẳng định bằng những cái phong trào sinh viên tình nguyện.
Hiến máu nhân đạo rồi là góp phần ủng hộ đồng bào lũ lụt, rồi cái đồng bào ở các miền biên giới hải đảo.
Sinh viên tham gia, nếu mà các bạn thấy là ở trên đài báo rồi các thực tế cuộc sống.
Sinh viên nhận thức rất tốt và có cái tấm lòng và tương thân tương ái.
Và sinh viên trẻ mà đa số phấn đấu vào Đảng thì họ phát huy được rất tốt.
Cùng với công tác phát triển đảng viên, yêu cầu đặt ra với các cấp ủy.
Là phải phát huy vai trò của đảng viên là.
Nhiều trường đã thực hiện mô hình chi bộ sinh viên, trong đó sinh viên trực tiếp tham gia cấp ủy.
Điều này đã góp phần làm cho công tác chỉ đạo sâu sát hơn với tình hình thực tế tại từng chi bộ.
Và trên thực tế, mỗi đảng viên trẻ là sinh viên đều luôn tự ý thức vai trò tiên phong gương mẫu của mình.
Em cảm thấy là mình cần cố gắng hơn nữa trên các phương diện mà mình đã từng phấn đấu.
Và hơn nữa là phải làm sao để trở thành một tấm gương cho các.
Bạn đoàn viên thanh niên khác.
Cũng mong muốn, cũng có động lực để phấn đấu được đứng trong hàng ngũ của Đảng giống như mình.
Những kết quả nổi bật trong công tác phát triển Đảng trong học sinh sinh viên.
Đã khẳng định chất lượng công tác xây dựng Đảng trong các trường đại học cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.
Ngày càng được nâng cao, bổ sung cho thủ đô lực lượng trí thức hùng hậu, có năng lực.
Đó cũng là một trong những giải pháp hữu hiệu để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thủ đô.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.